Thưa quý vị, sáng ngày hôm nay thì trận mưa lớn trong nhiều giờ đồng hồ đã khiến hàng loạt tuyến phố tại Hà Nội ngập sâu từ 30 đến 50 cm, nhiều xe máy ô tô chết máy giữa đường.
Tại một số điểm như phố Trần Cung, Hoàng Quốc Việt, Phan Văn Trường, Nguyễn Xiển, Triều Khúc, khu vực trung cư Eco Home 123 và bệnh viện E có hiện tượng ngập úng và đọng nước.
Ngoài ra tại đại lộ Thăng Long cũng có hiện tượng ngập úng khu vực cầu Chu số 3, số 5 thuộc địa bàn huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, dẫn tới phương tiện di chuyển khó khăn.
Do mưa lớn vào ngày nghỉ, lượng phương tiện lưu thông trên địa bàn thành phố ít hơn ngày thường nên đã hạn chế ùn tắc giao thông.
Sau khi mưa ngớt khoảng 20 đến 40 phút, nước tại các điểm ngập úng trên đường phố Hà Nội cơ bản rút hết nước, phương tiện đi lại thuận lợi hơn.
Do mưa lớn vẫn đang tiếp tục diễn ra nên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội đã huy động nhân viên cùng các thiết bị máy móc ứng trực ở các khu vực có nguy cơ ngập úng cao để kịp thời vớt rác thải, hạn chế úng ngập.
Đặt biển cảnh báo hướng dẫn giao thông giúp người dân đi lại an toàn. Các khu vực cống đều tiết, trạm bơm trong hệ thống đã sẵn sàng hoạt động để bơm hút tiêu nước, hạ mực nước các sông.
Liên quan đến vụ giấy cấp chứng nhận nghỉ ốm không đúng quy định cho công nhân đang lao động tại các khu công nghiệp, nguyên trạm trưởng trạm y tế phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên, Hà Nam vừa bị khởi tố bắt tạm giam.
Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Duy Tiên phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam.

Cấp giấy chứng nhận nghỉ ốm không đúng quy định cho một số công nhân đang lao động trong các khu công nghiệp trên địa bàn để số người này được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội. Trước đó, lực lượng công an đã khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm.

Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1973 để làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó, rạng sáng ngày 19 tháng 8, trong lúc ăn nhậu trên đường Đỗ Tấn Phong, phường 9, quận Phú Nhuận.
Đối tượng Dũng có xảy ra mâu thuẫn với nam thanh niên sinh năm 1990.
Sau đó, Dũng dùng cây xăm gạo đâm nam thanh niên rồi bỏ trốn.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Cảnh sát hình sự công an quận Phú Nhuận đã truy xét nóng và bắt giữ Dũng sau 1 giờ xảy ra vụ án.
Hiện Công an quận Phú Nhuận đang củng cố hồ sơ, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố xử lý vụ việc theo quy định. Thưa quý
Công an quận 1 tp Hcm cho biết đang lập hồ sơ xử lý 13 cơ sở trên địa bàn vi phạm trong hoạt động kinh doanh.
Theo đó, thực hiện chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh về chuyển hóa địa bàn trọng điểm.
Lúc 23 h ngày 18 tháng 8, Công an quận 1 huy động lực lượng tiến hành tổng kiểm tra các quán bar.
Nhà hàng phức tạp về an ninh trật tự.
Kết quả, tổ công tác kiểm tra 14 cơ sở, phát hiện 13 cơ sở vi phạm, lập biên bản tạm giữ 3 bình kim loại chứa khí N2O.
Năm bình shisha và phát hiện 11 trường hợp dương tính với ma túy.
Lỗi vi phạm chủ yếu của các cơ sở này là tổ chức các hình thức vui chơi giải trí ngoài khoảng thời gian từ 8 giờ đến 0 giờ mỗi ngày.
Kinh doanh không có hóa đơn chứng từ, kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Chưa xuất trình phương án phòng cháy chữa cháy.
Riêng tại công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư nhà hàng Thiên Phúc trên đường Tôn Thất Thiệp, quận 1.
Cơ quan chức năng phát hiện 9 người dương tính với ma túy.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Gò Vấp, tp Hcm cho biết đã khởi tố bắt tạm giam Phùng Tiến Lực và Phan Xuân Đông.
Để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Hai nghi phạm này đã tạt sơn vào nhà người dân để đòi nợ.
Khuya ngày 6 tháng 8, đội cảnh sát hình sự công an quận Gò Vấp đi tuần tra.
Thì phát hiện hai thanh niên có biểu hiện nghi vấn nên kiểm tra.
Qua đấu tranh, cả hai thừa nhận vừa thực hiện xong hành vi tạc sơn tại một căn nhà trên đường Thống Nhất, phường 16.
Tại cơ quan điều tra, Lực khai nhận từ tháng 3 năm 2022 đến tháng 7 năm 2023.
Đã cho chủ nhà trên vay nhiều lần với tổng số tiền 100 triệu đồng, lãi suất từ 5 đến 10% mỗi tháng.
Đóng lãi được đến tháng 10 năm 2022 thì hết khả năng chi trả nên ngưng đóng khoảng 2 tháng.
Lực nhiều lần nhắn tin gọi điện để đòi nợ nhưng không được.
Ngày 6 tháng 8, Lực đi mua sơn và mắm tôm mang về nhà trọ ở thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương trộn với nhau.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, Lực gọi điện để Đông chở đến nhà người vay nợ để tạt sơn.
Sau khi thực hiện hành vi và đang trên đường tẩu thoát thì bị công an phát hiện.
Công an quận Gò Vấp đã yêu cầu hai đối tượng cào rửa, lau chùi, sơn lại cửa tường nhà để khắc phục hậu quả.
Ngày 20 tháng 8, Công an huyện Bình Chánh phối hợp cùng với trạm cảnh sát giao thông Tân Túc.
Công an tp Hcm tiếp tục điều tra làm rõ về vụ tai nạn giao thông giữa xe đầu kéo và xe máy.
Tại vòng xoay cầu vượt Nguyễn Văn Linh khiến cho hai người tử vong.
Khoảng 16 h ngày 19 tháng 8, xe đầu kéo biển số 50H 14484 di chuyển trên quốc lộ 1.
Khi đến vòng xoay dưới chân cầu vượt Nguyễn Văn Linh, huyện Bình Chánh thì xảy ra va chạm với xe máy biển số 83H2 8272.
Do hai thanh niên chở nhau. Hậu quả là xe đầu kéo cuốn xe máy vào gầm, hai người đi trên xe máy tử vong tại chỗ.
Nhận tin báo, cơ quan chức năng huyện Bình Chánh cùng trạm cảnh sát giao thông Tân Túc.
Nhanh chóng có mặt xử lý hiện trường, đồng thời trích xuất dữ liệu camera an ninh xung quanh khu vực để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Chuyển sang các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Liên quan đến vụ cấp giấy chứng nhận nghỉ ốm không đúng quy định cho công nhân đang lao động trong các khu công nghiệp.
Nguyên trạm trưởng trạm y tế phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên của tỉnh Hà Nam vừa bị khởi tố bắt tạm giam.
Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Duy Tiên phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Phan Thanh Sơn.
Sinh năm 1983, nguyên trạm trưởng trạm y tế phường Đồng Văn về tội giả mạo trong công tác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đã điều tra xác định tại trạm y tế phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên.
Diễn ra tình trạng cấp giấy chứng nhận nghỉ ốm không đúng quy định cho một số công nhân đang lao động trong các khu công nghiệp trên địa bàn.
Để số người này được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Trước đó, lực lượng công an đã khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của Phan Thanh Sơn.
Phát hiện thu giữ một dấu chức danh của Sơn, một bộ máy vi tính cùng nhiều tài liệu khác có liên quan.
Thưa quý vị, do nắm giữ các dữ liệu và thông tin quan trọng, điện thoại di động liên tục là đích nhắm của tội phạm mạng.
Đặc biệt là hình thức gửi các mã độc hay là đường dẫn độc, từ đó chiếm dụng thông tin cá nhân, chiếm đoạt tài khoản ngân hàng.
Mới đây, cơ quan chức năng đã phát đi cảnh báo về việc qua kiểm tra mã QR trên cả quảng cáo dịch vụ.
Messis phát tán ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng. Trong vài ngày qua đã có đường dẫn đến trang web có chứa mã độc.
Đánh vào tâm lý tò mò, nhiều người dùng có thể sập bẫy các đối tượng.
Thời gian qua, nhiều tài xế và chủ ô tô ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng nhận được danh thiếp lạ dưới dạng card visit cài trên xe của mình.
Những thẻ này có hình khiêu dâm, hướng dẫn cách sử dụng dịch vụ, massage thư giãn tận nơi, hẹn hò tình cảm.
Bằng cách truy cập vào đường link website.
Quét mã QR code.
Sau khi bắt giữ các đối tượng phát tán những tờ rơi này, lực lượng công an xác định các đường dẫn trên đều dẫn tới trang web chứa nhiều mã độc.
Khi mà click vào cái link đó thì sẽ tự động tải về cái mã độc, và cái mã độc này sẽ được cài đặt ở trên máy tính hoặc là điện thoại của họ, và thông qua cái mã độc này thì sẽ đánh cắp các thông tin, các dữ liệu nhạy cảm. Đáng chú ý tại các đường dẫn trên, các đối tượng hướng dẫn các thủ thuật để qua mặt.
Các tính năng bảo mật của điện thoại.
Các chuyên gia bảo mật cảnh báo, sau khi xâm nhập, các mã độc này có thể nằm vùng như một gián điệp.
Thu thập thông tin, điều khiển các ứng dụng ngân hàng, đánh cắp tài khoản, mật khẩu và mã OTP của nạn nhân để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Một số cái dấu hiệu các cái link này có thể là có các đuôi .exe, .zip, .rar hay là chứa các cái nội dung hoặc chứa các cái tên mà nó không đúng với ngữ nghĩa.
Hay là không đúng với cái nội dung mà.
Mình đang tìm kiếm chẳng hạn. Hay là cái ở trong cái link này có những cái ký tự lạ hoặc là sẽ yêu cầu cài đặt thêm những cái phần mềm hoặc là lạ từ nguồn không uy tín.
Cái điện thoại nó không phải nó chỉ là phục vụ cho cái việc là gọi điện thoại không đâu.
Liên quan tới việc là thanh toán ngân hàng, ví điện tử, rất là nhiều thông tin nhạy cảm của mình trong đó.
Khi chúng ta cài vào bên trong đó thì đa phần các phần mềm nó sẽ yêu cầu truy xuất vào thành phần ở bên trong cái điện thoại.
Ngoài việc sử dụng mã độc để chiếm đoạt dữ liệu cá nhân, không ít đối tượng quản trị website còn hướng dẫn người dùng nạp tiền hoặc chuyển tiền trước để sử dụng các dịch vụ mại dâm cao cấp.
Thế nhưng khi khách hàng chuyển tiền vào tài khoản do các đối tượng lừa đảo cung cấp sẽ bị chiếm đoạt và cắt liên lạc ngay sau đó.
Tôi đánh giá các đối tượng này có tính chất chuyên nghiệp và hoạt động có tổ chức, và theo đó thì có thể sẽ bị xử lý theo quy định tại khoản 2 của điều 174 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với mức phạt tù từ 2 đến 7 năm.
Bản chất của thủ đoạn trên đều lợi dụng sự tò mò của người dùng để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân tuyệt đối không tò mò truy cập vào các đường link lạ, không rõ nguồn gốc hoặc cài đặt ứng dụng từ nguồn không đáng tin cậy, tránh bị các đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nếu nghi ngờ có link có chứa mã độc, cần báo ngay đến cơ quan chức năng.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa đồng loạt.
Kiểm tra kho hàng của chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Nguyên Đán đóng tại phường Tân Hiệp và cơ sở Nhữ Thị Hà đóng tại phường Hố Nai, phát hiện có chứa nhiều thịt động vật như là heo, gà, bò, trâu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra tại kho hàng của chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Nguyên Đán, lực lượng công an phát hiện có hơn 250 kg sản phẩm động vật nhập khẩu và tại kho của cơ sở Nhữ Thị Hà chứa trên 8,5 tấn sản phẩm động vật là.
Các chủ cơ sở này đã không cung cấp được hóa đơn chứng từ liên quan đến số thực phẩm nói trên. Hiện công an thành phố Biên Hòa đang phối hợp cùng các ngành chức năng tiếp tục xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết để các buổi đấu giá biển số xe ô tô qua hệ thống quản lý đấu giá biển số ô tô diễn ra khách quan và minh bạch, Cục và các cục nghiệp vụ của Bộ Công an sẽ cử cán bộ theo dõi, giám sát toàn bộ quá trình và kết quả đấu giá.
Phòng quản lý giám sát đấu giá biển số ô tô được đặt tại trụ sở Cục Cảnh sát Giao thông. Tại phòng này, các cán bộ làm nhiệm vụ giám sát sẽ theo dõi được toàn bộ diễn biến các cuộc đấu giá. Mọi diễn biến của cuộc đấu giá sẽ được thể hiện trên màn hình điều hành, bao gồm số kế hoạch, tên phiên, thời gian bắt đầu và thời gian kết thúc cuộc đấu giá, số lượng biển số đấu giá, lãnh đạo phụ trách phiên đấu giá và đấu giá viên, số lượng khách hàng tham gia, diễn biến quá trình đấu giá.
Mỗi khách hàng có mã số riêng và thông tin của khách hàng sẽ được bảo mật tuyệt đối. Khi phát hiện có dấu hiệu bất thường, các giám sát viên sẽ yêu cầu dừng đấu giá.